Đại học Huế cho biết, Giám đốc Đại học Huế vừa có quyết định miễn giảm học phí cho sinh viên năm thứ nhất năm học 2000.
Thuộc các vùng bãi ngang ven biển bốn tỉnh miền Trung bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển vừa qua và tỉnh Ninh Thuận.
Chia sẻ khó khăn với bà con ngư dân miền Trung, năm học 2016 2017, các khoa trực thuộc và trường thành viên thuộc Đại học Huế.
Sẽ giảm học phí cho các đối tượng đặc thù, trong đó có tân sinh viên nhập học năm đầu tiên thuộc các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Trong vùng bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển.
Cụ thể, Đại học Huế quyết định giảm 50% học phí cho sinh viên nhập học năm nhất có hộ khẩu thường trú sinh sống.
Tại các xã bãi ngang ven biển của bốn tỉnh miền Trung.
Đây là những em sinh viên bị ảnh hưởng của sự cố ô nhiễm môi trường biển do công ty Formosa gây ra vừa qua.
Cũng theo quy định này, Đại học Huế còn miễn học phí cho các sinh viên, học viên có hộ khẩu thường trú và sinh sống.
Tại tỉnh Ninh Thuận bị ảnh hưởng hạn hán nặng nề bắt đầu từ năm học 2016 2017 và dự kiến đến năm học.
Tổng mức học phí được miễn giảm trong đợt này ước tính khoảng 1,1 đến 1,3 tỷ đồng.